Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bắc Giang.
Dự buổi làm việc có đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, các đồng chí lãnh đạo đại diện một số đơn vị thuộc Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị thuộc Công an tỉnh Bắc Giang.
Từ đầu năm 2023 đến nay, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Bắc Giang tiếp tục được kiểm soát, không để xảy ra vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang đã làm tốt công tác tham mưu với tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo chỉ đạo về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, lực lượng công an tỉnh đã chủ động nắm chắc tình hình, bám sát cơ sở, giữ vững an ninh quốc gia, làm tốt công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh văn hóa tư tưởng, an ninh mạng, an ninh kinh tế, an ninh công nhân, an ninh xã hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích của Công an tỉnh Bắc Giang đã đạt được.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các nghị quyết, quy định, kết luận của Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Đẩy nhanh tiến độ, thực hiện có hiệu quả các đề án, dự án thành phần của đề án đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Bắc Giang thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đẩy mạnh xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đảm bảo an ninh tôn giáo, dân tộc, an ninh kinh tế.
Trong dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra công tác tại Công an xã Tăng Tiến, huyện Việt Yên.